Thưa quý vị, sáng nay ngày 20 tháng 3 tại phiên tòa xét xử siêu lừa Nguyễn Thị Hà Thành.
Cùng với 25 đồng phạm trong vụ lừa đảo chiếm đoạt hơn 430 tỷ đồng của ba ngân hàng.
Đại diện Viện Kiểm sát đã khẳng định trách nhiệm bồi thường của các ngân hàng trong vụ án này đối với các bị hại.
Trong đó thì nhấn mạnh vai trò tố tụng của các ngân hàng trong vụ án này là bị hại.
Bị cáo Nguyễn Thị Hà Thành lừa đảo chiếm đoạt tài sản không phải là người liên quan như đề nghị của đại diện các ngân hàng.
Theo Viện Kiểm sát, việc các ngân hàng đánh đồng số tiền các bị hại gửi vào sổ tiết kiệm với số tiền Hà Thành vay ngân hàng là vô căn cứ.
Vì đó rõ ràng là hai nguồn tiền khác nhau.
Bị cáo Thành làm mất tiền là mất tiền của ngân hàng, không phải là mất tiền của chủ sở hữu sổ tiết kiệm.
Về các khoản vay của Thành, theo các ngân hàng đều có tài sản đảm bảo là các sổ tiết kiệm Hà Thành đồng sở hữu các đại gia.
Song Viện Kiểm sát cho rằng bản chất các chủ sổ tiết kiệm đều không biết và không đồng ý cầm cố các sổ này.
Các sổ tiết kiệm này không thể coi là tài sản đảm bảo hợp pháp.
Mặt khác, việc Việt Á Banh tự ý tất toán các sổ tiết kiệm này là không có căn cứ.
Tháng 12 năm 2019, cơ quan điều tra đã có văn bản yêu cầu các ngân hàng không được tự ý tất toán các khoản tiền liên quan đến vụ án hình sự.
Mà cơ quan điều tra đang giải quyết thụ lý.
Trước đó thì trong phiên xét xử ngày 16 tháng 3, Viện Kiểm sát Nhân dân Hà Nội đề nghị phạt Nguyễn Thị Hà Thành án chung thân.
Cựu cán bộ ngân hàng NCB, Việt Á Banh và PVcombank.
Từ 30 tháng tù cho đến 18 năm tù.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh Cà Mau.
Đã kiểm tra và bắt quả tang một đối tượng có liên quan đến hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại khu vực khóm 6, phường Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Đối tượng bị tạm giữ là Bùi Văn Vũ, sinh năm 1990, trú tại thị trấn Sông Đốc.
Huyện Trần Văn Thời.
Tang vật thu giữ là 5 túi ni lông, trong đó thì có 3 túi chứa tinh thể màu trắng, hai túi ni lông bên trong chứa 200 viên nén.
Vũ khai nhận số tăng vật trên là ma túy do Vũ vừa mua từ thành phố Hồ Chí Minh về Cà Mau để bán lại cho các đối tượng khác.
Khi về đến khu vực trên thì bị bắt quả tang.
Kiểm tra trên xe ô tô của Vũ, tổ công tác phát hiện thêm một gậy ba khúc.
Thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Vũ, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ một cân tiểu ly.
Nhiều túi ni lông thường dùng để đựng ma túy và một số tăng vật khác.
Mươi năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An dành cho hai bị cáo là hai anh em ruột trú tại xã Chi Lễ, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Ngoài ra thì còn một bị cáo khác trong vụ án cũng bị tuyên phạt 17 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tại phiên tòa xét xử lưu động công khai tại xã Tri Lễ, huyện Quế Phong, ba bị cáo đưa ra xét xử gồm.
Thò Bá Và sinh năm 1998, Thò Bá Lì sinh năm 1999, đều trú tại huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Và Nông Văn Sáu sinh năm 1983, trú tại huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Theo cáo trạng, khoảng trưa ngày 28 tháng 8 năm 2022, Sáu điều khiển xe mô tô mang theo ma túy đến địa bàn xã Châu Kim.
Quế Phong thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang cùng với tang vật là 57 gam heroin.
Khai nhận mua số ma túy trên của anh em Và Lì với giá 30 triệu đồng.
Mở rộng vụ án đến ngày 11 tháng 10 năm 2000.
Công an tỉnh Nghệ An đã bắt quả tang Và khi đang mang hơn 76 gam heroin đi bán.
Ngoài số heroin bị thu giữ, lực lượng chức năng còn thu giữ trong người và một khẩu súng K59 và 8 viên đạn.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Thò Bá Và.
mươi năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
4 năm tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hợp hình phạt là 25 năm tù, 24 năm tù.
Bị cáo Thò Bá Lì 16 năm tù và bị cáo Nông Văn Sáu.
Bảy năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Với hành vi mua bán tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng với số lượng lớn.
Đối tượng Hoàng Viết Tới sinh năm 1990, quê ở tỉnh Thanh Hóa, Nguyễn Quang Cường.
Và Bùi Vũ Nhật Huy, sinh năm 2005, cùng chú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó vào ngày 19 tháng 3, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Bắt quả tang đối tượng Tới đang làm tàng trữ trong người ba khẩu súng gồm.
Một khẩu súng shotgun dài 1,2 mét, một súng hoa cải và 7 viên đạn.
một khẩu súng shotgun dài một hai m một súng can năm mươi chín và hai viên đạn một súng can năm mươi chín và hai viên đạn
Ar mười năm và 30 viên đạn, một kiếm nhật, một dao nhọn, 10 vỏ đạn, hàng trăm viên bi sắt và đạn trì.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Cường và Huy, cơ quan công an thu giữ thêm 6 khẩu súng loại bắn đạn trì và đạn thể thao.
Một khẩu súng K59 và 9 viên đạn, một súng bắn đạn cao su, một súng rulo bắn đạn thể thao.
Hai khẩu súng tự chế cùng nhiều linh kiện dụng cụ phục vụ để chế tạo súng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk vừa kiểm tra và phát hiện một vụ vận chuyển hơn 3 tạ pháo.
Từ tỉnh Gia Lai đi tỉnh Bình Dương tiêu thụ. Đây là số pháo được phát hiện lớn nhất từ trước đến nay ở tỉnh Đắk Lắk.
Chiều ngày 19 tháng 3, tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Crongbuk thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát giao thông trên đường Hồ Chí Minh.
Thì phát hiện chiếc xe ô tô mang biển kiểm soát 37A.
giao thông kiểm soát ba mươi bảy a tám mươi nghìn chín trăm sáu mươi chín đang lưu thông theo hướng gia lai đi thành phố hồ chí minh
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Tài xế điều khiển xe là Phan Văn Tân chở theo Bùi Văn Thế cùng chú tỉnh Nghệ An.
Qua kiểm tra trên xe, tổ công tác phát hiện có 27 thùng các tông mang nhãn hiệu sữa Vinamilk Ông Thọ.
Tiếp tục kiểm tra các thùng sữa này, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện một số lượng rất lớn pháo hoa nổ được ngụy trang bên trong.
Qua kiểm tra sơ bộ định tính và nồng độ cồn thì lái xe không phát hiện nồng độ cồn.
Tuy nhiên, qua kiểm tra trong xe thì có hai đối tượng và có nhiều hàng hóa.
Nên tổ công tác chúng tôi là tiến hành là kiểm tra hàng hóa trên xe và phát hiện là 199 hộp pháo.
Đến nay đây là vụ vận chuyển pháo lậu lớn nhất đi qua địa bàn trên tuyến đường Hồ Chí Minh mà trạm cảnh sát giao thông Krông Búk phát hiện.
Tân khai nhận được Thế, người đi cùng xe, thuê chở từ tỉnh Bình Dương lên Gia Lai và quay về Bình Dương với giá 7 triệu đồng tiền công.
Tân không biết bên trong những thùng sữa là pháo và toàn bộ số hàng này là của Thế.
Làm việc với cơ quan công an, Thế không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Và khai nhận đã đặt mua số pháo này ở thị trấn Yali, huyện Chư Pả, tỉnh Gia Lai.
Với số tiền gần 140 triệu đồng để mang đến tỉnh Bình Dương bán kiếm lời.
Và do thời gian qua đánh bạc trên không gian mạng, nợ nần nhiều quá, chủ nợ nó dí.
Em nợ khoảng tầm 1,3 tỷ, bị quá em làm liều.
Và lên trên mạng xã hội đặt mua pháo hoa ở Gia Lai.
Mỗi hộp pháo tôi mua với giá 680.000, về Bình Dương bán 900.
Ngày 17 tôi thuê xe từ Bình Dương lên Gia Lai để áp tải hàng về.
Đến ngày 19 trên đường về thì cảnh sát giao thông vẫy lại và tôi đã bị bắt.
Qua kiểm đếm có tổng cộng 199 hộp pháo hoa nổ với tổng trọng lượng 318 kg.
Và đây là số pháo hoa lớn nhất từ trước đến nay được phát hiện tại tỉnh Đắk Lắk.
Hiện đối tượng, tăng vật và phương tiện đã được phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Bàn giao cho công an huyện Chư Mờ Ga để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Lên mạng tìm mua trang phục công an nhân dân về sử dụng trái phép để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
đối tượng nguyễn thế long sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú tại xã Thi Sơn, huyện Kim Bảng của tỉnh Hà Nam.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn khởi tố.
Ngày 15 tháng 3 thì công an huyện Hữu Lũng phát hiện bắt quả tang Long.
Khi đối tượng tìm đến nhà một người dân trú tại xã Thiện Tân, huyện Hữu Lũng.
Để hướng dẫn viết đơn khiếu nại tố cáo nhằm mục đích trục lợi.
Kiểm tra trên người điện thoại của đối tượng, tổ công tác phát hiện nhiều tài liệu.
Hình ảnh liên quan đến hành vi lừa đảo.
Tại cơ quan công an, do không có việc làm ổn định.
Nên đã lên mạng tìm mua trang phục công an nhân dân về sử dụng trái phép.
Trước thời điểm bị bắt thì đối tượng đã lừa đảo chạy án cho một người dân trú.
Tại địa bàn xã Quyết Thắng, huyện Hữu Lũng.
Để chiếm đoạt số tiền 4.600.000 đồng.
Và đã sử dụng hết số tiền và chi tiêu cá nhân.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi vận chuyển mua bán 10 bánh heroin.
Bốn đối tượng đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Hà Giang chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an huyện Yên Minh bắt quả tang.
vào chiều ngày mười tám tháng ba
Tại khu vực xã Lao Và Trải, huyện Yên Minh.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Thào Mí Sáu.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Trú tại huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Và Phá A Sánh.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Trú tại huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Đang đi vận chuyển bằng xe mô tô.
Vận chuyển 10 bánh heroin.
Mở rộng điều tra.
Cơ quan công an đã thi hành lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Phá A Dính.
Sinh năm 1985.
Chú ở tỉnh Điện Biên.
Và Thào Trá Hầu.
Sinh năm 1952.
Trú tại huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Tại nơi ở của Hầu.
Thu giữ thêm 3 gói heroin.
Tổng số tăng vật thu giữ của bốn đối tượng trên.
Gồm 10 bánh heroin.
Ba gói nhỏ heroin.
Tổng trọng lượng hơn 3,5 kg.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào ngày 19 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai.
Đã khởi tố bị can bắt tạm giam Ngô Quý Phương.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Quê ở Thừa Thiên Huế.
Ngụ tại quận Bình Tân, tp hcm.
Để điều tra về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Do mâu thuẫn nợ nần.
Vào chiều tối ngày mười tháng ba.
Phương đã mua một can xăng.
Rồi đi đến nhà của anh Lê Văn Thìn.
Tại phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa.
Đến nơi, Phương khóa trái cửa nhà.
Nhốt cháu bé 4 tuổi là con anh Thìn.
Ở trong nhà cùng với mình.
Và lấy can xăng đổ ra giữa nền nhà.
Phương yêu cầu vợ chồng anh Thìn.
Phải trả tiền, nếu không sẽ đốt nhà.
Và chết cùng cháu.
Khi thấy có một số người dân gần khu vực đến can ngăn.
Phương đã lấy can xăng đổ hết lên người của mình.
Và cầm bật lửa.
Tiếp tục đe dọa nếu ai đến gần sẽ châm lửa.
Nhận được tin báo.
Lực lượng công an đã đến hiện trường khống chế được đối tượng.
Giải cứu thành công, đảm bảo an toàn cho cháu bé.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Vừa khởi tố và ra lệnh tạm giam.
Đối với Trịnh Văn Cảnh, chú ở huyện Thoại Sơn.
Về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó vào tối ngày 29 tháng 9 năm 2022.
Lê Quốc Vương chú ở huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Đi dự sinh nhật bạn.
Tại một quán nhậu thuộc khu vực thị trấn Óc Eo.
Huyện Thoại Sơn.
Sau đó Vương rủ cả nhóm bạn tiếp tục đi hát karaoke.
Thì đã xảy ra mâu thuẫn với Trịnh Văn Cảnh.
Võ Văn Tài, bạn của Cảnh.
Đã đánh Vương và hai nhóm xảy ra xô xát.
Vương bị Cảnh dùng ly thủy tinh đánh trúng.
Vùng mặt gây thương tích 13% và hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Thoại Sơn tiếp tục điều tra.
Làm rõ, xử lý các đối tượng có liên quan.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc.
Tại nhà riêng với quy mô lớn.
Ở thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Tổ công tác đã bắt quả tang.
Đối tượng Phạm Minh Tuấn, trú tại huyện Cư Mờ Ga.
Đang tổ chức cho một số đối tượng tham gia đánh bạc.
Dưới hình thức sóc đĩa.
Thắng thua bằng tiền.
Tại căn nhà số 19 An Dương Vương, thị trấn Quảng Phú.
Cơ quan công an đã tạm giữ.
Một đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Thu giữ trên chiếu bạc và trên người.
Các đối tượng số tiền trên 180 triệu đồng.
Cùng các tăng vật là dụng cụ phục vụ.
Cho việc đánh bạc.
Bước đầu Tuấn khai nhận đã thuê căn nhà trên.
Để tổ chức cho một số đối tượng đến đánh bạc.
Rồi thu tiền sâu để kiếm lời.
Không có vùng cấm, không can thiệp.
Không để người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Có nồng độ cồn trong hơi thở.
Cơ quan chức năng, đặc biệt là lực lượng.
Cảnh sát giao thông trên toàn quốc đã và đang.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, xử lý các hành vi.
Vi phạm an toàn giao thông, trong đó.
Vi phạm về nồng độ cồn được tập trung chú trọng.
Từ việc xử lý đúng, xử lý nghiêm.
Cho đến nay, ý thức của người dân.
Khi tham gia giao thông đã thay đổi.
Một cách rõ rệt theo chiều hướng tích cực.
Hai giờ, tại tuyến đường dạo.
Ven biển Trà Cổ, thành phố Móng Cái.
Tổ công tác lập chốt lưu động.
Kiểm tra tình trạng vi phạm nồng độ cồn.
Tài xế xe tải này.
Có nồng độ cồn là mg.
Trên một lít khí thở.
Nồng độ này cũng tương tự.
Với tài xế xe năm chỗ.
Thậm chí, việc kiểm tra vi phạm.
Về nồng độ cồn cũng được thực hiện.
Với người điều khiển xe máy.
Trong hơn 40 phút kiểm tra.
Hầu hết các tài xế đều không sử dụng rượu bia.
Khi lái xe.
Ra đường thì tốt nhất là không nên.
Sử dụng rượu bia mà đã sử dụng rượu bia.
Thì theo mình là không nên lái xe.
Vì an toàn cho mình và an toàn cho mọi người.
Khi tham gia giao thông.
Thì song song với công tác xử lý.
Là công tác tuyên truyền.
Đã ảnh hưởng tích cực đến người dân.
Người dân đã rất ý thức.
Là đã uống rượu bia.
Là không điều khiển xe.
Người ta sẽ nhờ.
Người thân đến đón.
Hoặc là có sử dụng.
Một số dịch vụ đưa đón khác.
Như thế chúng tôi theo chủ quan.
Là một tín hiệu tích cực.
Về an toàn giao thông.
Đây là trường hợp duy nhất.
Vi phạm về nồng độ cồn trong buổi kiểm tra.
Quá trình xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Người đàn ông này.
Nghiêm túc chấp hành việc xử lý của tổ tuần tra.
Và đến nay chúng tôi đã xử lý rất nhiều trường hợp.
Vi phạm nồng độ cồn.
Để đảm bảo cho cái việc người giao thông.
Tránh được những tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Có thể thấy.
Sau một thời gian ra quân quyết liệt.
Ý thức của người dân đã được nâng cao hơn.
Tình trạng uống rượu bia khi lái xe giảm mạnh.
Khi duy trì được nhận thức.
Tuyệt đối không uống rượu bia trước khi lái xe.
Thói quen lạm dụng rượu bia của xã hội.
Chắc chắn sẽ giảm mạnh.
Điều đó không chỉ tác động tích cực tới an toàn giao thông.
Mà còn cần thiết để giảm bớt những hệ.